Từ ngày 23 đến ngày 29 tháng 2, chất lượng không khí ở Hà Nội đã được cải thiện hơn so với tuần trước.
Số trạm quan trắc có chỉ số chất lượng không khí ở mức xấu và rất xấu đã giảm mạnh.
Tại các trạm quan trắc không khí nền thủ đô, chất lượng không khí được cải thiện.
Đặc biệt là cuối tuần, chỉ số chất lượng không khí AQI duy trì ngưỡng trung bình và kém.
Tại các trạm quan trắc nội đô, chất lượng không khí cũng có xu hướng cải thiện hơn tuần trước.
Nhưng vẫn ở mức cao.
Tri cục trưởng Tri cục Bảo vệ môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội Mai Trọng Thái cho biết.
Trong tuần qua, điều kiện thời tiết đã ảnh hưởng trực tiếp và giúp cải thiện chất lượng không khí ở Hà Nội.
Tuy nhiên, chỉ số chất lượng không khí trong tuần qua vẫn ở ngưỡng cao.
Người dân theo dõi trên website moitruongthudo.vn thấy chỉ số AQI ở mức kém màu cam đến mức rất xấu màu tím.
Thì nên hạn chế ra đường, trong trường hợp bắt buộc nên đeo khẩu trang đạt chuẩn.
Trong những ngày tới, chất lượng không khí tiếp tục có sự chuyển biến tích cực do khu vực Hà Nội sẽ có mưa rào và dông, trời trở lạnh trong tuần đầu tháng 3 năm 2020.